Thưa quý vị, liên quan đến sự việc đối tượng cầm gạch đòi qua điểm chốt chặn ở khu vực phong tỏa do có ca nhiễm bệnh là F0 trên địa bàn phố Nguyễn Thái Học, phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Vào ngày 26 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Văn Thịnh, sinh năm 1975, có hộ khẩu thường trú tại 101B Phan Huy Chú, phường Yết Kiêu, quận Hà Đông về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào hồi 15 h ngày 25 tháng 8, tại điểm chốt chặn nêu trên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Đại úy Lê Nam Cường, cán bộ công an phường Quang Trung cùng tổ công tác đã phát hiện Trần Văn Thịnh không đeo khẩu trang, đi xe máy với tốc độ cao nhằm thông chốt.
Khi được nhắc nhở về việc vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh, đi vào khu vực phong tỏa và không đeo khẩu trang tại nơi công cộng, Thịnh đã lớn tiếng chửi bới xúc phạm tổ công tác, túm cổ áo, xô đẩy, giật khẩu trang và dùng chân đạp vào người đại úy Lê Nam Cường gây thương tích.
Bất chấp việc khuyên can giải thích, Thịnh cầm gạch tiếp tục chửi bới và thách thức tổ công tác, dọa đập ai đến gần. Và trước hành vi manh động của Thịnh, cán bộ chiến sĩ công an phường đã nhanh chóng được tăng cường, phối hợp với tổ công tác khống chế đối.